Thông tin mới nhất về vụ bé trai 3 tuổi bị ép hút ma túy đá.
Công an tp Hồ Chí Minh hiện đã khởi tố Nguyễn Thị Thảo Nguyên, mẹ ruột của cháu bé về tội hành hạ người khác.
Cùng với việc khởi tố, cơ quan công an đã ra quyết định thay thế biện pháp ngăn chặn từ tạm giữ sang cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyên.
Do đối tượng đang mang thai 31 tuần.
Trước đó, cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam Lê Văn Bậm là người tình của Nguyên về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và tội hành hạ người khác.